Thông qua tiết lộ của Phi Nhung, con gái cô từng hứa sẽ trở về Việt Nam để khám bệnh cho bà con vùng sâu vùng xa.
Chỉ tiếc rằng lời hứa ấy vẫn chưa kịp thực hiện thì Phi Nhung đã qua đời, để lại nỗi đau vô cùng lớn với Wendy Phạm.
Được biết, Wendy Phạm sẽ thực hiện những tâm nguyện cuối cùng của Phi Nhung.
Bao gồm chuyện mang hài cốt của mẹ về Việt Nam trước khi giải xuống biển và mở lớp Việt ngữ tại Mỹ.
Ngoài ra, con gái Phi Nhung chia sẻ.
Sẽ thay mẹ lo lắng cho 23 người em nuôi ở Việt Nam và tiếp tục hành trình thiện nguyện còn dang dở của nữ ca sĩ.
Khi ấy, có lẽ Wendy sẽ có cơ hội thực hiện lời hứa năm xưa với mẹ của mình.
Người thân Phi Nhung hé lộ lý do sâu xa khiến Wendy Phạm quyết định đưa mẹ ra biển.
Thưa quý vị, trong một video, Wendy Phạm đã tiết lộ rằng sau khoảng 1 đến 2 năm nữa, cô sẽ mang tro cốt của Phi Nhung rải xuống biển Hawaii. Con gái.
Phi Nhung giải thích rằng nữ ca sĩ rất thích biển, luôn muốn quay lại Hawaii.
Nên cô làm vậy để mẹ luôn được chu du đâu đó như Phi Nhung hằng mong muốn.
Tuy nhiên, quyết định này của Wendy Phạm gặp phải ý kiến trái chiều.
Không ít cư dân mạng cho rằng phong tục của người Việt Nam là phải xây mộ phần đẹp đẽ.
Chỉn chu, hoặc ít nhất cũng sẽ gửi Phi Nhung ở chùa để người thân có thể qua thăm bất kỳ khi nào.
Thế vậy, người thân của ca sĩ Phi Nhung.
Đã tiết lộ rằng đây chính là tâm nguyện của Phi Nhung và Wendy Phạm tôn trọng mong muốn của mẹ mình.
Thêm vào đó, xây mộ phần hay gửi tro cốt vào chùa đều tốn một khoản chi phí nhất định.
Dù khoản tiền này không lớn so với tài sản của Phi Nhung.
Nhưng gia đình nữ ca sĩ cho rằng nên đem số tiền đó để làm từ thiện, giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn.
Phi Nhung đã dành cả cuộc đời để làm thiện nguyện.
Luôn muốn làm việc có ích cho người khác.
Nên khi nữ ca sĩ qua đời, người thân cũng mong muốn tiếp nối hành động đẹp ấy của cô.
Hy vọng những lời chia sẻ này sẽ giúp cộng đồng mạng thông cảm cho Wendy Phạm.
Và không còn những ý kiến trái chiều xoay quanh hậu sự của Phi Nhung nữa.
Phi Nhung khẳng định Mạnh Quỳnh không phải là cha của con gái.
Thưa quý vị, từ trước đến nay, ca sĩ Phi Nhung vẫn được hiểu là người không có con ruột.
Không có gia đình riêng.
Chị có nhiều con, nhưng tất cả đều là con nuôi.
Thế nên, chuyện chị có một con gái ruột khiến nhiều người bất ngờ và cũng vô cùng thích thú.
Chia sẻ với phóng viên, Phi Nhung từng cho hay.
Nhung có con gái ruột là Wendy, bé đã tốt nghiệp chuyên ngành y tá tại Mỹ.
Sang năm, Wendy sẽ chính thức trở thành thạc sĩ y khoa.
Để chờ đến ngày này, Phi Nhung chia sẻ rằng.
Chị đã cực khổ, âm thầm chịu đựng cuộc sống độc thân để dành tiền nuôi con ăn học.
Nói về lý do giấu kín bao nhiêu năm qua, Phi Nhung tâm sự rằng.
Đó là vì nguyện vọng của con gái, muốn có một cuộc sống bình yên.
Một cuộc sống của một người bình thường.
Chính vì vậy mà chị tôn trọng lựa chọn của con.
Dù để thực hiện được lời hứa ấy, chị phải đánh đổi bằng những thị phi.
Đồn đoán về giới tính, rồi chắc là không có khả năng sinh con.
Nên mới nhận nhiều con nuôi như thế.
Trước thông tin cho rằng.
Ca sĩ Mạnh Quỳnh chính là cha đẻ của con gái chị.
Phi Nhung khẳng định.
Cha đẻ của Wendy không phải Mạnh Quỳnh.
Giữa tôi và nam ca sĩ chỉ là mối quan hệ bạn bè đồng nghiệp thân thiết.
Như là tri kỷ.
Còn cha của Wendy là một người đàn ông khác.
Người quản lý của Phi Nhung cũng cho biết.
Cha của bé là người Việt Nam và vẫn dành sự quan tâm của một người cha cho con.
Phi Nhung luôn nói với con rằng.
Mẹ không có cơ hội có được cha.
Được cha quan tâm.
Nhưng con thì phải có.
Và bao nhiêu năm qua.
Tuy không ở cùng nhau.
Nhưng chưa bao giờ cô bé bị thiếu thốn tình cảm của cha mẹ.
Còn về chu cấp kinh tế.
Thì Phi Nhung chưa bao giờ cần đến điều đó.
Vì cô ấy đủ sức để lo cho con gái.
Tôi chỉ có thể nói được chừng ấy thôi.
Và đây là lần đầu tiên tôi đồng ý chia sẻ với phóng viên.
Ca sĩ Phi Nhung từng có một tuổi thơ buồn.
Và thấm thía nhiều nỗi tủi hờn.
Khi có xuất thân là.
Từ bé cho đến tận bây giờ.
Phi Nhung vẫn chưa biết cha mình là ai.
Không có cha.
Đến năm 11 tuổi.
Thì nữ ca sĩ cũng mất luôn cả mẹ.
Phải sống với dượng.
Và chăm sóc năm đứa em cùng mẹ khác cha.
Gánh nặng gia đình.
Khiến Phi Nhung phải nghỉ học từ sớm.
Để chăm sóc các em như một người mẹ.
Phận con lai khi đó cay đắng lắm.
Chịu không biết bao nhiêu khổ cực.
Nên Phi Nhung luôn đồng cảm.
Với những đứa trẻ không cha không mẹ.
Bao nhiêu năm qua.
Là ca sĩ nổi tiếng ở hải ngoại.
Và trong nước.
Nhưng ca sĩ Em Đi Trên Cỏ Non.
Dường như sống ngoài showbiz.
Quản lý của Phi Nhung tâm sự.
Không chiêu trò và phát ngôn gây sốc.
Để nổi tiếng.
Phi Nhung làm nên sự nổi tiếng cho riêng mình.
Bằng những giá trị thực chất.
Và đầy nhân văn.
Khi mỗi năm lại thu nhận thêm vài em nhỏ mồ côi.
Không nơi nương tựa.
Toàn bộ số tiền đi hát.
Chị chăm chút cho ngôi chùa.
Lạc Pháp ở Bình Phước.
Làm chốn nương tựa cho các mảnh đời bất hạnh.
Luôn đứng ngoài thị phi showbiz.
Nên đời sống riêng tư của Phi Nhung.
Cũng được phủ một bức rèm đầy bí mật.
Bao năm qua.
Người ta chỉ biết Phi Nhung có người tình.
Là ca sĩ Mạnh Quỳnh ở trên sân khấu.
Nhưng bạn bè trong giới.
Thì không lạ chuyện.
Chị có không ít người theo đuổi.
Là ca sĩ có gương mặt Tây.
Giọng hát cao vút trong trẻo.
Nên Phi Nhung được không ít người hâm mộ theo đuổi.
Có cả đại gia.
Luôn có mặt ở bất cứ nơi đâu có Phi Nhung diễn.
Nhưng vốn là người tự lập.
Phi Nhung khá sợ đại gia.
Ở đời chẳng ai cho không ai thứ gì.
Họ cho mình cái này.
Ngược lại, họ đòi mình thứ khác.
Tôi không muốn mình trở thành con rối.
Trong tay của những người lắm tiền.